Ngày 5 tháng 6 là ngày môi trường thế giới.
Nhiều hoạt động đầy ý nghĩa đã được tổ chức trên khắp cả nước.
Và trong đó có cuộc thi ảnh Đa dạng sinh học Việt Nam năm 2019.
Cuộc thi là hoạt động thuộc dự án ABS do Tổng cục Môi trường thực hiện.
Quỹ môi trường toàn cầu tài trợ nhằm lan tỏa tình yêu thiên nhiên.
Niềm tự hào về đa dạng sinh học của Việt Nam trong cộng đồng.
Chung tay cùng bảo tồn thiên nhiên, bảo vệ sự đa dạng sinh học.
Nội dung của cuộc thi bao gồm sự phong phú và đa dạng của tài nguyên sinh học Việt Nam.
Phản ánh các hoạt động bảo tồn, quản lý và sử dụng bền vững tài nguyên.
Các hoạt động gìn giữ tri thức truyền thống về bảo tồn và khai thác.
Sử dụng tài nguyên thiên nhiên của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Sự tương tác và hài hòa giữa con người với thiên nhiên.
Tác phẩm dự thi có thể trực tiếp gửi về địa chỉ Cục Bảo tồn Thiên nhiên và Đa dạng sinh học.
Hoặc qua thư điện tử absproject.vn@gmail.com.
Hạn cuối để nhận tác phẩm tham dự tới ngày 20 tháng 8 năm 2020.